Việc được tốt nhất với cộng đồng nơi mà mình đầu tư. Việc doanh nghiệp Việt Nam phát triển khá đa dạng các lĩnh vực đầu tư sang Lào cho thấy tính đa dạng trong hoạt động đầu tư ra nước ngoài của doanh nghiệp Việt Nam.
Có những đặc điểm dễ nhận thấy, đó là chiến lược đầu tư của các doanh nghiệp tập trung vào các lĩnh vực đòi hỏi vốn đầu tư thấp, khả năng quay vòng vốn nhanh, nhanh chóng đem lại hiệu quả cho doanh nghiệp và cả địa phương mà doanh nghiệp đến đầu tư.
Nhìn chung, giới doanh nhân Việt Nam đang đầu tư tại Lào đều cho rằng nhờ quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước, các.
Công ty Việt Nam khi đầu tư vào đất nước triệu voi có khá nhiều lợi thế, không chỉ về luật pháp mà cả về tình cảm con người.
Người dân Lào luôn nhìn nhận người dân Việt Nam như những người anh em rất thân thiện.
Bên cạnh đó, tác động từ các dự án đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp Việt cũng đã góp phần phát triển kinh tế xã hội cho các doanh nghiệp và địa phương của Lào.
Từ các dự án đầu tư cao su đã mang lại được những cái bước tiến bộ của xã hội.
Ví dụ như là nó thay đổi bộ mặt của.
Vùng dự án. Ví dụ như là tại sao như vậy?
Vì các cơ sở hạ tầng được tạo dựng này, rồi một loạt các cái công trình về công cộng, ví dụ như là về đường, trường trạm, vân vân.
Được xây dựng lên để phục vụ cho tất nhiên là dự án, nhưng mà cũng phục vụ cho chính nhân dân ở vùng dự án.
Nhưng một cái tối cao nữa là nhân dân lại có việc làm và họ lại có thu nhập và đời sống của họ thì ngày được cải thiện.
Con cái của họ thì cũng dần dần được đi học hành.
Nhà nước và nhân dân Lào luôn dành những tình cảm hết sức đặc biệt dành cho Việt Nam.
Chính phủ và các bộ, ban ngành đã có những nỗ lực nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Với mọi vướng mắc về thủ tục hành chính hay là thủ tục đầu tư, chúng tôi đều có cơ chế giải quyết nhanh chóng cho nhà đầu tư Việt Nam.
Có một điều chúng tôi muốn khuyến cáo doanh nghiệp Việt Nam, đó là các doanh nghiệp nên chủ động thích ứng với những khác nhau trong văn hóa giữa hai bên.
Tuy nhiên, cơ sở hạ tầng và luật pháp Lào vẫn chưa có được sự đồng bộ.
Trong khi lực lượng lao động tại Lào lại không nhiều, trình độ còn hạn chế.
Và văn hóa chưa cao khiến các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư ở Lào gặp không ít khó khăn khi muốn phát triển những dự án xứng tầm.
Chính phủ Lào khuyến khích các nhà đầu tư đến từ tất cả các quốc gia cạnh tranh một cách công bằng.
Đồng thời phải nghiêm chỉnh chấp hành theo đúng luật pháp của Lào.
Nếu có khó khăn vướng mắc gì trong đầu tư kinh doanh, có thể trao đổi hoặc kiến nghị trực tiếp với các bộ ngành liên quan để kịp thời giải quyết.
Để hoạt động đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam tại Lào đạt kết quả tốt.
Hiệp hội các nhà đầu tư Việt Nam sang Lào kiến nghị chính phủ Lào xem xét quy hoạch lại quỹ đất.
Xác định khu vực phát triển nông nghiệp dài hạn, ưu tiên giao phía Việt Nam nghiên cứu dự án trồng cây ăn quả.
Đối với các dự án nông lâm nghiệp ổn định, khai thác kinh doanh tốt.
Cần xem xét cấp giấy phép kinh doanh thời hạn 5 năm thay vì 1 năm như hiện nay.
Đầu tiên bà Lan Phương có thể chia sẻ về bức tranh quy mô.
Cũng như là những thành công của các doanh nghiệp Việt trong quá trình đầu tư sang Lào thời gian qua được không ạ?
Trong những năm gần đây thì số lượng các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư sang Lào thì ngày càng tăng cả về số lượng cho lẫn quy mô.
Điển hình là các cái tập đoàn cao su, ví dụ như là Hoàng Anh Gia Lai và tập đoàn công nghiệp cao su.
Như vậy là trong các cái lĩnh vực mà đầu tư thì chủ yếu là nông lâm nghiệp, thủy sản, thủy điện và khoáng sản.
Tổng số các cái dự án thì hiện nay là có 278 dự án với số vốn là hơn 5 tỷ đô la.
Theo bà thì đâu là những lĩnh vực tiềm năng mà các doanh nghiệp Việt có thể đầu tư phát triển một cách bền vững tại thị trường Lào trong thời gian tới ạ?
Chúng ta đều biết là nông lâm thủy sản là cái lĩnh vực mà đứng thứ hai sau khai khoáng và thủy điện.
Cái điều này nó thể hiện cả về quy mô và cái số vốn đầu tư.
Ví dụ như là ở Lào thì tổng số vốn đầu tư vào nông lâm thủy sản chiếm 43% với 2,2 tỷ đô.
Ở Lào thì cái diện tích ở rừng thì nó rất là nhiều, chiếm tới 70% và nó tương đương với 166.000 km vuông.
Và như thế nó rất thuận lợi cho cái việc mà làm nông nghiệp sạch công nghệ cao để xuất khẩu sang các nước.
Cụ thể thì ở Việt Nam đã có những dự án thành công như thế nào về lĩnh vực nông lâm thủy sản tại thị trường Lào?
Nếu mà nói về nông lâm thủy sản mà thành công thì hiện tại cũng mới bắt đầu.
Tức là có Hoàng Anh Gia Lai bắt đầu làm về thanh long với chanh dây ở Pak Song.
Còn những cái cây công nghiệp cao su và cà phê thì từ xưa đến nay vẫn là những mặt hàng truyền thống của các công ty Việt.
Thành công từ những dự án mà như bà vừa chia sẻ thì chúng ta cũng đã nhắc tới và đã có sự ghi nhận trong thời gian qua.
Nhưng bên cạnh đó thì có những nguy cơ thử thách nào hay không đối với các doanh nghiệp Việt khi mà đầu tư phát triển tại thị trường Lào?
Cũng có khá nhiều các cái thách thức.
Cái lớn nhất thì là cái sự không thống nhất giữa trung ương và địa phương.
Nhà đầu tư có thể là đã ký hợp đồng được với trung ương, ký kết hợp tác rồi.
Thế nhưng khi xuống địa phương thì cái ông trưởng bản mới là người có quyền cao nhất.
Và đôi khi thì cái mảnh đất mà được trung ương giao thì trưởng bản đã giao cho người khác rồi.
Đấy là một cái khó khăn cực kỳ lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Và như vậy thì ở Lào thì chúng tôi cũng thấy rằng là chúng ta cần phải tiếp cận theo cái hướng từ dưới đi lên chứ không phải trên xuống.
Cái thứ hai là cái quy định về 90% lao động là địa phương.
Trong khi đó chúng ta đều biết là Lào thì là đất rộng người thưa.
Người nào thì năng suất lao động thấp, kỹ năng lao động thì cũng không cao và kỷ luật lao động thì lại cũng thấp.
Lào người ta rất ưa thích các cái lễ hội.
Cứ đến kỳ lễ hội hoặc là rằm mùng 1 là người ta nghỉ.
Nếu mà có ma chay cưới xin thì họ cũng nghỉ cả tuần.
Như vậy là rất là khó khăn cho các cái công ty Việt Nam khi mà cần lao động Lào trong cái thời kỳ cao điểm.
Thế mà nhiều khi là vì lao động của họ không có kỹ năng thì mình đã phải đào tạo.
Doanh nghiệp Việt mất công đào tạo, nhưng mà sau đó khi mà các cái công ty của Trung Quốc và Thái Lan họ trả mức lương cao hơn một chút.
Thì các công ty Việt lại bị mất lao động.
Như vậy thì theo bà, để giải quyết những vấn đề này.
Thì chúng ta sẽ cần phải khắc phục như thế nào?
Quan trọng nhất vẫn là cái khâu tuyên truyền.
Chính quyền địa phương họ tuyên truyền cho người dân để người dân ta hiểu.
Và cái thứ hai nữa là các cái doanh nghiệp Việt phải thể hiện cái trách nhiệm của mình.
Đối với cộng đồng, mình phải chia sẻ lợi ích với họ.
Thì họ mới gắn bó với doanh nghiệp và doanh nghiệp mới có thể đứng vững lâu dài ở cái thị trường Lào.
Đây cũng là vấn đề mà tôi cũng rất muốn hỏi sâu hơn bà Lan Phương.
Đó là khi mà các nhà đầu tư Việt Nam đầu tư vào thị trường Lào.
Thì cụ thể là chúng ta sẽ nên lưu ý những vấn đề gì?
Về việc là hòa hợp về văn hóa kinh doanh.
Cũng như là xây dựng uy tín của nhà đầu tư tại cộng đồng mà chúng ta đang đầu tư.
Đầu tư ra nước ngoài thì các nhà đầu tư Việt Nam phải xác định rõ là cái mục tiêu này.
Chiến lược và cái quy mô đầu tư dựa theo cái năng lực của mình.
Cái điều quan trọng là mình phải tìm hiểu rất kỹ các cái thông tin ở cái nơi mình định đầu tư.
Và cái thế mạnh của mình liệu có làm được trong lĩnh vực đó không?
Cái thứ hai nữa là phải tuân thủ luật của Việt Nam đầu tiên.
Và sau đó là đến luật của Lào.
Chúng ta cần phải hiểu và tôn trọng cái văn hóa của người địa phương.
Ví dụ như là người Lào người ta không thích nói to.
Thế nhưng người Việt sau khi uống rượu bia rồi thì thường hay nói rất to.
Thì người ta dị ứng với cả những người mà nói to như vậy và người ta sẽ không hợp tác.
Thì đấy là một cái rào cản về văn hóa mà khi mình sang đầu tư nước ngoài.
Mình phải rất hiểu về phong tục tập quán, về văn hóa của họ.
Và cái điều nữa là mình phải tôn trọng cái quyền sử dụng đất theo luật tục.
Mình phải tôn trọng các cái chuẩn mực quốc tế.
Khi mà mình muốn thu hồi đất của họ thì phải có sự đồng thuận của người dân.
Đó là những vấn đề về văn hóa.
Ngoài ra những cái vấn đề khác như là về cải thiện cơ sở hạ tầng.
Rồi tạo công ăn việc làm cho người dân.
Cái đó nó là cái phần chia sẻ lợi ích.
Các doanh nghiệp Việt thì muốn đầu tư lâu dài thì mình cần phải chia sẻ lợi ích với cộng đồng địa phương.
Chia sẻ là chia sẻ về văn hóa, về vật chất, về tinh thần.
Ví dụ như là xây dựng cơ sở hạ tầng.
Hay là Việt Nam mình đã xây cho người ta rất là nhiều.
Các cái chùa này, trường học này, rồi là đường điện này, đường đi giao thông.
Thế thì ngoài những cái đó ra thì cái đóng góp cho địa phương.
Vào ngân sách địa phương hoặc là tăng thu nhập cho người dân thì cũng rất là quan trọng.
Và các doanh nghiệp cũng cần phải bảo vệ môi trường.
Có một điều nữa là các cái luật pháp của Lào thì nó hơi phức tạp và nó khó tiếp cận.
Chính vì thế cho nên là rất nhiều các doanh nghiệp Việt.
Khi mà tìm hiểu không kỹ thì đã gặp nhiều vướng mắc.
Và đây là một cái cơ hội cho các cái trung tâm hoặc là các công ty tư vấn về luật.
Có thể thành lập các công ty để tư vấn luật, tư vấn về đầu tư tại Lào.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt ở đó.
Và ngoài ra thì khi mà có các cái tranh chấp thì chính quyền địa phương cũng.
Cũng cần chính quyền địa phương tổ chức đối thoại với người dân.
Để mà tháo gỡ các cái khó khăn vướng mắc kịp thời.
Với rất nhiều những khó khăn thử thách như thế thì.
Trong quá trình nghiên cứu cũng như tư vấn chính sách.
Cho các nhà hoạch định chính sách của cả Lào và Việt Nam.
Thì bên phía của Trung tâm Phát triển Cộng đồng Bền vững Escort.
Thì đã có những tư vấn như thế nào cho chính phủ hai bên trong.
Việc là thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước ạ?
Về phía Việt Nam thì chính phủ Việt Nam đã rất là tạo điều kiện.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt Nam để đầu tư ra nước ngoài rồi.
Phía Lào thì cũng đang trải thảm.
Thế nhưng mà tuy nhiên thì các doanh nghiệp thì họ vẫn mong muốn là.
Được thực hiện theo cái cơ chế một cửa.
Tức là tất cả mọi thủ tục từ khâu giám sát cho đến niêm phong.
Rồi là làm thủ tục xuất nhập khẩu thì làm tại cửa khẩu tại một nơi thôi.
Thì nó giảm đỡ về mất thời gian cũng như chi phí cho doanh nghiệp.
Đấy là cái mà doanh nghiệp Việt mong muốn nhiều nhất.
Cái thứ hai nữa là doanh nghiệp cũng muốn là được hỗ trợ.
Ví dụ như là tạo thương hiệu nhãn mác hay là làm xuất xứ hàng hóa.
Để có thể xuất khẩu hàng đi nước khác.
Chúng tôi cũng tư vấn là các cái hiệp hội cần phải tăng cường cái vai trò của mình.
Bởi vì là trong số các hiệp hội đầu tư Việt Nam đầu tư ra nước ngoài.
Thì chúng tôi thấy là cũng có những hiệp hội đã làm rất tốt vai trò của mình.
Nhưng mà một số hiệp hội thì cũng chưa hẳn là đã làm thật tốt.
Vai trò đó. Vậy làm như thế nào chúng ta có thể phát huy được tốt những vai trò của các hiệp hội?
Trong việc kết nối thị trường đầu tư giữa Lào và Việt Nam.
Ở Lào đang có một số các hiệp hội Việt Nam đầu tư tại Lào.
Thế nhưng hiện tại thì lại đang mỗi một vùng ấy sẽ có thêm các cái câu lạc bộ, các cái doanh nghiệp.
Và thực ra các câu lạc bộ của từng vùng như thế thì họ hỗ trợ nhau lại hiệu quả hơn.
Ví dụ như là cái công ty 385 ấy, họ có thể tới công ty cao su Việt Lào.
Để họ học hỏi kinh nghiệm.
Là đàm phán với người dân địa phương như thế nào.
Để giải quyết những tranh chấp liên quan đến đất đai ở địa phương.
Và sau đó là họ cũng chia sẻ lại là kết quả khá là tốt.
Với vị trí là một nhà đầu tư lớn và uy tín tại thị trường Lào.
Thì theo bà, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có thêm những bài học kinh nghiệm gì?
Để mà trở thành cái hành trang để trong thời gian tới.
Chúng ta có thể mở rộng hơn vùng lãnh thổ đầu tư ra các thị trường khác ở nước ngoài.
Với các cái nhà đầu tư Việt Nam mà ra nước ngoài.
Thì tôi nghĩ điều quan trọng nhất là mình cần phải xây dựng cái thương hiệu hình ảnh.
Và đó phải là những nhà đầu tư có trách nhiệm.
Và trách nhiệm với cộng đồng mà mình đầu tư.
Thì ở đây nó phải thể hiện ở cái chúng tôi nghĩ là chia sẻ lợi ích với cộng đồng.
Có những công ty đã làm rất tốt cái việc chia sẻ lợi ích theo cái kiểu 46 hoặc là 37.
Thì khi mà người dân địa phương họ góp đất.
Thì các nhà đầu tư họ chia lợi ích, chia sẻ lợi nhuận theo cái tỷ lệ là như vậy.
Thì tôi nghĩ là nó rất là hợp lý, nó hài hòa lợi ích giữa các bên.
Cái thứ hai nữa là mình phải quan tâm.
Đến văn hóa rồi là vật chất về tinh thần như tôi nói đấy.
Các cái công ty của Việt Nam thì cũng đã xây các cái chùa.
Để cho công nhân người Lào họ có thể đi lễ chùa một tháng hai lần vào rằm mùng 1.
Để cho họ không phải rời cái chỗ làm để đi quá xa.
Có những công ty thì họ lại sử dụng xe cộ để đưa đón công nhân đi từ nơi khác đến.
Để họ có đảm bảo có đủ cái số lượng để làm việc.
Tức là mình phải tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người lao động.
Để mình có người làm việc với mình trong khi mình cần.
như vậy rõ ràng
Ràng là việc chúng ta xây dựng uy tín hình ảnh của nhà đầu tư.
Tại thị trường, tại cộng đồng mà chúng ta đầu tư là rất quan trọng.
Và hy vọng rằng với những bài học kinh nghiệm được rút ra.
Từ việc các doanh nghiệp Việt đầu tư tại thị trường Lào.
Thì trong thời gian tới chúng ta sẽ có nhiều những thành công hơn nữa.
Ở các thị trường khác.
Vâng ạ, cảm ơn bà Ngô Thị Lan Phương với những phân tích trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn chương trình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trên thực tế thì các doanh nghiệp Việt khi đầu tư tại thị trường Lào.
Cũng đã ý thức được việc xây dựng uy tín và hình ảnh của nhà đầu tư.
Bằng việc không chỉ mang lại các giá trị về vật chất.
Mà còn đem lại những giá trị về văn hóa, tinh thần cho cộng đồng mà mình đang đầu tư.
Ví dụ như việc tạo công ăn việc làm, góp phần tăng thu nhập cho người dân.
Cải thiện cơ sở hạ tầng, đóng góp vào ngân sách địa phương.
Và có những hoạt động bảo vệ môi trường.
Những việc làm này thì cũng góp phần không chỉ tạo những điều kiện.
Để phát triển hơn nữa các hoạt động đầu tư tại thị trường Lào.
Mà còn giúp những thành quả của việc đầu tư tại Lào.
Sẽ trở nên bền vững hơn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian cho chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.